Chương trình nghệ thuật Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh do Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Nhà hát Tuổi Trẻ và một số đơn vị liên quan tổ chức sẽ được tổ chức tại ATK Định Hóa, Thái Nguyên.
Những ngày này, trên 200 nghệ sĩ của nhiều đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp đã tập trung tại ATK Định Hóa để chạy chương trình phục vụ sơ duyệt, tổng duyệt trước đêm diễn chính thức.
Từ ngày 15 tháng 5, các nghệ sĩ đã bắt tay tập trung với ATK Định Hóa Thái Nguyên để ghép chương trình sơ duyệt.
Trước chương trình tổng duyệt vào tối ngày 17 tháng 5, tất cả đã hoàn thiện về cơ bản.
Chương trình có quy mô tương đối lớn, diễn ra ở ngoài trời, được truyền hình trực tiếp, hệ thống âm thanh ánh sáng phức tạp.
Nên bộ phận kỹ thuật phụ trách mảng này và thiết kế sân khấu đã lên ATK Định Hóa từ nhiều ngày trước.
Mấy ngày hôm nay thì các nghệ sĩ diễn viên của Nhà hát Tuổi Trẻ và.
Nhà hát ca mối nhạc dân gian Việt Bắc đã cùng với một số các đơn vị khác nữa đã tổ chức luyện tập ở đây dưới thời tiết rất là nóng, 40 độ.
Nói chung về cơ bản thì chương trình cũng đã diễn ra thuận lợi và tốt đẹp, mặc dù là cũng có rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là sự xa xôi của Atk.
Các nghệ sĩ diễn viên đã phải di chuyển rất là nhiều và nó ảnh hưởng đến tiến độ của công trình.
Tuy nhiên rằng là đến bây giờ thì chương trình cũng đã hoàn thành được những phần cơ bản nhất.
Vào tối ngày 18 tháng 5, khán giả xem chương trình trực tiếp tại ATK Định Hóa Thái Nguyên nói riêng.
Khán giả cả nước theo dõi truyền hình Công an Nhân dân nói chung sẽ có dịp hội ngộ nhiều nghệ sĩ như nghệ sĩ Xuân Tứ, Khánh Linh, Huyền Trang, Việt Anh, Khánh Ly.
Tham gia chương trình còn có khá nhiều nghệ sĩ nhí, trong đó có những gương mặt đã được nhiều khán giả biết đến qua một số chương trình, tác phẩm sân khấu lớn.
Vùng ATK này hôm nay là có chương trình vui cho nên tôi ra đây để tôi tham gia.
Cùng với các em mới thử thôi mà tôi nhìn rất là hay, rất là sôi nổi.
Hội tụ lực lượng nghệ sĩ hùng hậu của nhiều đơn vị nghệ thuật uy tín, chương trình là món quà tinh thần ý nghĩa của Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng.
lực lượng công an nhân dân nói chung dành tặng đồng bào vùng chiến khu cách mạng atk định hóa thái nguyên góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân